So với cùng kỳ năm trước, giá chăn thịt tại nhiều địa phương ở khu vực đồng bằng sông Cửu Long hiện giảm từ 50.000 đồng đến 100.000 đồng một kg.
Theo nhận định của nhiều hộ chăn nuôi, giá chăn đang xuống thấp khiến cho người nuôi rất khó thu hồi vốn.
Chăn thịt loại 6 kg trên con hiện giảm còn ở mức 100.000 đến 150.000 đồng một kg.
Chăn loại 30 kg một con trở lên, giá hiện khoảng 50 đồng một kg.
Giá chăn giảm do người dân tại nhiều địa phương đẩy mạnh phát triển nuôi nhưng thị trường tiêu thụ sản phẩm lại hạn chế.
Các cơ sở thu mua trăn thịt chủ yếu phục vụ lấy da và mỡ để làm đồ thuộc da và dược liệu.
Hiện nay nhiều hộ nuôi trăn khó thu hồi vốn do chi phí con giống cao và nuôi với thời gian dài.
Theo nhiều hộ dân nuôi trăn ở khu vực đồng bằng sông Cửu Long, cách đây khoảng 2 đến 3 năm, trăn giống có giá tới 400 đến 450 ngàn đồng một con.
Tuy nhiên, người dân vẫn mua con giống về nuôi vì đầu ra chăn thịt hấp dẫn, có thể giúp người nuôi kiếm lời từ một vài triệu đến cả chục triệu đồng một con chăn sau 1 đến 2 năm nuôi.